Khoảng một tiếng sau khi ngọn lửa bùng phát, phần lớn khu nhà kho nuôi thử nghiệm tằm giống.
Của Trung tâm Nghiên cứu Thực nghiệm Nông Lâm nghiệp Lâm Đồng thuộc Viện Khoa học Kỹ thuật Nông Lâm nghiệp Tây Nguyên.
Đóng tại phường 2, thành phố Bảo Lộc gần như bị thiêu cháy hoàn toàn, may mắn không có thiệt hại về người.
Vụ hỏa hoạn xảy ra vào lúc 11 giờ 25 phút khi các nhân viên Trung tâm Nghiên cứu Thực nghiệm Nông lâm nghiệp Lâm Đồng.
Đang còn làm việc thì phát hiện ngọn lửa bùng phát từ một căn phòng trong dãy nhà kho thuộc khu vực nuôi thử nghiệm giống tằm.
Mặc dù các nhân viên của trung tâm này đã cố gắng tìm đủ mọi cách để dập lửa nhưng bất thành.
Nhận được tin báo, đội chữa cháy và cứu hộ cứu nạn khu vực 3 Công an tỉnh Lâm Đồng đã điều 4 xe chữa cháy.
Máy bơm nước cỡ lớn cùng nhiều cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để triển khai công tác chữa cháy.
Nhưng do khu nhà chứa có nhiều vật dụng dễ cháy nên ngọn lửa đã nhanh chóng bùng phát, cháy lây lan sang các phòng bên cạnh.
Qua hơn một tiếng đồng hồ sau, đám cháy mới cơ bản được khống chế. Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.